Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin 113 online cập nhật của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đang thụ lý điều tra vụ án vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Xảy ra tại Bệnh viện tp Thủ Đức, Công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ sản xuất Nguyễn Tâm và các đơn vị liên quan.
Theo quyết định khởi tố vụ án hình sự số 57 QD CSKT P10 ngày 14 tháng 10 năm 2000.
Kết quả điều tra vụ án xác định Nguyễn Minh Quân sinh năm 1973, giám đốc bệnh viện tp Thủ Đức và Nguyễn Văn Lợi sinh năm 1986.
Giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ sản xuất Nguyễn Tâm đã thông đồng cầu kết thực hiện hành vi trái quy định của luật đấu thầu.
Trong việc mua sắm vật tư trang thiết bị y tế tại Bệnh viện tp Thủ Đức, gây thiệt hại nghiêm trọng tài sản nhà nước.
Ngày 6 tháng 11 năm 2021, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra các thủ tục tố tụng gồm quyết định khởi tố bị can.
Lệnh khám xét và lệnh bắt bị can để tạm giam về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Theo điều 222 Bộ luật hình sự năm 2015, sửa đổi bổ sung năm 2017 đối với Nguyễn Minh Quân và Nguyễn Văn Lợi.
Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã thi hành các quyết định và lệnh.
Đúng quy định theo pháp luật.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tập trung lực lượng điều tra làm rõ hành vi vi phạm của các bị can.
Mở rộng vụ án, triệt để thu hồi tài sản cho nhà nước và người bệnh.
Hôm nay, Công an tỉnh Nghệ An cho biết các đơn vị chức năng vừa triệt xóa hai đường dây mua bán vận chuyển ma túy.
Với số lượng lớn từ Lào về Việt Nam. Tang vật thu giữ là hơn 3,1 kg ma túy.
theo đó ngày bốn tháng mười một năm hai nghìn hai mươi một cơ quan cảnh sát nhân dân tối cao phê chuẩn
Năm 2021, tại khu vực cầu Yên Xuân thuộc xã Trung Phúc Cường, huyện Nam Đàn.
Công an Nghệ An đã bắt giữ đối tượng Tống Trần Anh, chú tỉnh Hà Tĩnh về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ gồm 2 kg ma túy đá, 24 viên ma túy tổng hợp, một xe máy, hai điện thoại di động.
Đấu tranh mở rộng, ban chuyên án bắt giữ thêm Nguyễn Văn Hoàng về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Cùng ngày, lực lượng công an đã bắt giữ đối tượng Dương Văn Tường.
Tăng vật thu giữ gồm 600 gam ma túy đá, một xe ô tô, hai điện thoại di động.
Đến khoảng 16 giờ cùng ngày, bắt thêm Nguyễn Hoàng Tuấn, thu giữ hơn 500 gram ketamin, 38 viên thuốc lắc và các tăng vật có liên quan.
Tuấn chính là đối tượng cầm đầu đường dây mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy với số lượng lớn từ Lào về Việt Nam.
Và đưa đi các tỉnh phía Bắc tiêu thụ.
Như vậy đến ngày hôm nay 8 tháng 11 đã có 4 đối tượng bị bắt trong hai đường dây ma túy nói trên.
Số ma túy thu được là hơn 3,1 kg và nhiều vật chứng có liên quan.
Bốn đối tượng là Nguyễn Văn Dũng, Trịnh Cao Cường đều trú tại phường Nam Hà, thành phố Hà Tĩnh.
Nguyễn Trí Thành, Nguyễn Hoài Nam trú tại phường Tân Giang, thành phố Hà Tĩnh.
Vừa bị công an thành phố Hà Tĩnh, tỉnh Hà Tĩnh tiến hành lệnh bắt giữ, khám xét khẩn cấp chỗ ở về hành vi cưỡng đoạt tài sản.
nguyễn trí thành nguyễn hoài nam trú tại phường tân giang thành phố hà tĩnh
Sau một thời gian áp dụng các biện pháp nghiệp vụ, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hà Tĩnh.
Xác định đối tượng cầm đầu ổ nhóm chuyên cho vay đòi nợ trên địa bàn là Nguyễn Văn Dũng.
Tức Dũng Ba Sẹo, trú tại phường Nam Hà, thành phố Hà Tĩnh.
Tiến hành lệnh bắt khám xét khẩn cấp chỗ ở của đối tượng này, cơ quan công an thu giữ được số tiền mặt là 26 triệu 900 nghìn đồng.
Một cây đao tự chế, một khẩu súng bắn đạn cao su và một số sổ sách tài liệu có liên quan.
Tiếp tục điều tra mở rộng vụ án, cơ quan công an tiến hành bắt khám xét chỗ ở và triệu tập đối tượng Trịnh Cao Cường.
Nguyễn Trí Thành, Nguyễn Hoài Nam.
Được biết đây là những đối tượng chuyên hoạt động cho vay và đòi nợ thuê có tổ chức do đối tượng Dũng Ba Sẹo cầm đầu.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố đang củng cố hồ sơ, điều tra xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Đến các hình thức đánh bạc trá hình qua các trò chơi đổi điểm ăn tiền.
Và trong thời gian vừa qua, các cục nghiệp vụ của Bộ Công an phối hợp với công an các địa phương trên cả nước.
Đã điều tra khám phá nhiều tổ chức cá nhân lợi dụng hình thức này để tổ chức đánh bạc thu lời bất chính nhiều tỷ đồng.
Nhiều tăng vật như siêu xe đắt tiền, các phương tiện công nghệ thông tin hiện đại, nhiều máy tính, điện thoại.
Thẻ ngân hàng và đồ vật, tài liệu liên quan đến hoạt động tổ chức đánh bạc và đánh bạc vừa được Cục An ninh mạng.
Phối hợp với công an Hà Nội thu giữ của nhóm 23 đối tượng có hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc trên trang web.
cụ thể vào hồi mười sáu h ngày bốn tháng mười một năm hai nghìn hai mươi một cục an ninh mạng đã phối hợp với công an huyện gia lâm

Thành phố Hà Nội huy động gần 200 cán bộ chiến sĩ, triển khai 15 tổ công tác, đồng loạt khám xét khẩn cấp các địa điểm tại Hà Nội, Lạng Sơn, Phú Quốc, Kiên Giang, Quảng Ninh, Thái Nguyên là nơi ở của các đối tượng và triệu tập làm việc.
với hai mươi ba đối tượng tại hà nội
Tại tất cả các địa điểm. Qua đấu tranh ban đầu, các đối tượng đã khai nhận hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc trên trang web.
http://bxx như sau.
Trang web bxx cung cấp dịch vụ trò chơi trực tuyến đổi thưởng có tính chất cờ bạc, gồm nhiều trò chơi như Tiến lên miền Nam, Poker.
Các trò chơi quay hũ slot, tài xỉu, sóc đĩa, bắn cá.
Để tham gia chơi các trò chơi trực tuyến đổi thưởng, người chơi đăng ký tài khoản tại trang web.
https://bxx hoặc trang web https://tai.bxx để tải ứng dụng.
Sau khi đăng ký tài khoản, người chơi đăng ký số điện thoại, nhận mã OTP bảo mật để có thể chuyển tiền ảo, xu sang tài khoản ngân hàng.
Sau đó mua tiền ảo, xu thông qua nạp mã thẻ cào viễn thông tại các nhà mạng viễn thông Vinaphone, Mobifone, Viettel.
Hoặc liên hệ với các đại lý có trong danh sách.
Để chuyển tiền thông qua tài khoản ngân hàng, ví điện tử. Khi đại lý nhận được tiền từ người chơi qua tài khoản ngân hàng, sẽ chuyển lượng tiền xu tương ứng vào tài khoản người chơi. Sau cái chuyên án này, chúng tôi cũng khuyến cáo mọi người là cái thủ đoạn hoạt động của số đối tượng này là nó đánh vào cái lòng tham của thanh thiếu niên, đặc biệt là thanh thiếu niên. Nhiều lúc thanh thiếu niên cái
khi đại lý nhận được tiền từ người chơi qua tài khoản ngân hàng sẽ chuyển lượng tiền su tương ứng vào tài khoản người chơi
Cháu bé và đưa Trung cùng vợ đi cấp cứu. Công an huyện Nhơn Trạch, tỉnh Đồng Nai vừa tiến hành bắt tạm giam 3 tháng đối tượng truy nã Nguyễn Văn Nhi để điều tra làm rõ về tội cố ý gây thương tích.
Theo hồ sơ, do có mâu thuẫn cá nhân nên ngày 24 tháng 9 năm 2012, Trần Phẩm đã rủ Nguyễn Văn Nhi và Huỳnh Văn Cường dùng tay chân vào hung khí đánh anh Nguyễn Đức Kiếm Anh, gây thương tích 18.
Vào cuộc điều tra, cơ quan công an bắt được Phẩm và Cường, riêng Nhi bỏ trốn.
Ngày 10 tháng 1 năm 2013, Công an huyện Nhơn Trạch đã ra quyết định truy nã toàn quốc đối với Nguyễn Văn Nhi về tội cố ý gây thương tích.
Đến ngày 5 tháng 11 năm 2021, Công an huyện Nhơn Trạch, tỉnh Đồng Nai phối hợp với Công an tỉnh Bình Thuận bắt được Nhi khi đang lẩn trốn tại xã Tân Lập, huyện Hàm Thuận Nam, tỉnh Bình Thuận.
Sáng nay, Công an quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng cho biết đã mời 5 người đàn ông tuổi từ 31 đến 41 cùng trú tại quận Thanh Khê lên làm việc.
Để điều tra nguyên nhân của vụ hỗn chiến với nhiều hung khí mang tính sát thương cao. Nguyên nhân ban đầu được xác định là xuất phát từ quán nhậu.
Trước đó vào lúc 21 h 30 phút ngày 6 tháng 11, tổ công tác số 1 lực lượng 1911 làm nhiệm vụ tuần tra kiểm soát trên địa bàn quận Thanh Khê thì phát hiện một nhóm côn đồ đang tập trung ngay ngã tư Huỳnh Ngọc Huệ và Cù Chính Lan, phường An Khê có biểu hiện nghi vấn.
Lúc đó nhóm này đang cầm nhiều hung khí như mã tấu, dao và gậy.
Nên tổ công tác đã ập đến để khống chế.
Phát hiện lực lượng 911, cả nhóm bỏ chạy, phi tang hung khí.
Có 5 người đã bị tổ công tác bắt giữ, thu giữ một số tang vật.
Theo điều tra của cơ quan chức năng, chiều ngày 6 tháng 11, cả nhóm trên ăn nhậu tại một quán nhậu trên đường Nguyễn Tất Thành, quận Thanh Khê.
Lúc này bàn bên cạnh có một nhóm khác.
Đến tối cùng ngày, khi hai bên đã say và liếc mắt lườm nhau nên nảy sinh mâu thuẫn.
Xảy ra xô xát tại quán nhưng chủ quán kịp thời can ngăn.
Nhóm người trên tính tiền bỏ về trước và kêu gọi thêm các côn đồ khác tìm hung khí.
Trong lúc tụ tập chuẩn bị đi hỗn chiến thì bị phát hiện.
Bản tin tiếp tục với những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Truy nã đối với đối tượng Nguyễn Thị Thủy, sinh năm 1964, hộ khẩu thường trú tại 124 trên 5.
Trên 143 Tôn Đức Thắng, phường An Dương, quận Lê Trân, thành phố Hải Phòng về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Đối tượng này có nốt ruồi cách 0,5 cm dưới sau đầu lông mày trái.
Cũng phạm tội mua bán trái phép chất ma túy và phải nhận quyết định truy nã của công an.
Quận Dương Kinh, thành phố Hải Phòng là đối tượng Nguyễn Duy Hùng, sinh năm một nghìn chín trăm.

Quận Lê Trân, thành phố Hải Phòng.
Có nốt ruồi cách 3 cm trên sau đuôi lông mày trái.
Và đối tượng Bùi Thị Phương, sinh năm 1996, hộ khẩu thường trú tại 50/52 Nguyễn Tường Loan.
Phường Nghĩa Xá, quận Lê Trân, thành phố Hải Phòng, bị công an quận Ngô Quyền, thành phố Hải Phòng ra quyết định.
Truy nã cũng về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Đối tượng này cao 1m55 và có nốt ruồi cách 1 cm dưới sau mép phải.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
69 234 5860 hoặc 69 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để bảo đảm an toàn.
Hết sức lưu ý quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với Nguyễn Phước Trung.
Trú tại ấp Bình Phú, xã Bình Thủy, huyện Châu Phú về hành vi giết người.
Theo điều tra, do ghen tuông nên thời gian gần đây giữa Nguyễn Phước Trung và vợ phát sinh mâu thuẫn hay cự cãi.
Vào khoảng 10 giờ ngày 1 tháng 11, Trung ngồi uống rượu một mình trong nhà và cãi nhau với vợ.
Trung khóa cửa rào và cửa nhà không cho vợ ra ngoài.
Lúc này trong nhà còn có cháu ngoại của Trung sinh năm hai nghìn.
Đến 10 giờ 30 phút cùng ngày, sau khi uống rượu xong, Trung có ý định đốt vợ rồi tự sát.
Nên đã lấy chăn đem ra chùm lên người vợ đang nằm ngủ giữa nhà rồi lấy thớt đập vào đầu vợ.
Đồng thời đổ xăng bật lửa đốt.
Lúc này mọi người xung quanh thấy khói bốc từ trong nhà Trung ra.
Nên đã cùng nhau phá cửa sổ cứu thoát cháu bé và đưa Trung cùng vợ đi cấp cứu.
Liên quan đến vụ dùng súng khống chế con tin cướp tài sản xảy ra tại tỉnh Đồng Nai.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Long Khánh cho biết là bước đầu xác định Đinh Ngọc Lê Hoàng Anh.
Trú tại huyện Xuân Lộc, từng có 3 tiền án, nghiện ma túy lâu năm và nhiễm HIV là nghi can gây án.
Sáng ngày 7 tháng 11, sau khi dùng súng khống chế ông Đinh Phi Long.
Để cướp xe máy, đối tượng đã về nhà mẹ ruột.
Tại đây, đối tượng dùng súng khống chế em ruột của mình lên xe tải.
Yêu cầu trở ra hướng xã Bảo Quang, thành phố Long Khánh.
Lúc này công an xã Xuân Lộc phối hợp với công an thành phố Long Khánh và lực lượng cảnh sát cơ động.
Tiến hành truy bắt đối tượng.
Khi bị bao vây, đối tượng Hoàng Anh đã xuống xe bỏ chạy.
Sau đó tiếp tục dùng súng khống chế một người dân để cướp xe máy.
Bị lực lượng công an truy đuổi, đối tượng đã bỏ xe máy chạy bộ vào nhà người dân.
Ở xã Bảo Quang, thành phố Long Khánh cố thủ, đồng thời sử dụng bình ga bom xăng để khống chế.
Và ngăn không cho lực lượng công an vào bên trong ngôi nhà.
Quá trình ở trong nhà, nghi can đã dùng súng bắn nhiều phát vào lực lượng công an.
Làm vỡ cửa kính nhà, đồng thời yêu cầu chuẩn bị cho một chiếc xe máy để chở đối tượng đi trốn.
Đến khoảng hơn 12 giờ, khi đối tượng vừa ra khỏi căn nhà, các lực lượng đồng loạt tấn công.
Chấn áp, khống chế và bắt giữ đối tượng, bảo đảm an toàn cho cán bộ chiến sĩ, đối tượng và người dân. Cần một chiếc điện thoại thông minh có kết nối internet thì các đối tượng có thể.
Đây tại Ninh Bình, tình hình tội phạm đánh bạc và tổ chức sử dụng đánh bạc với công nghệ cao có chiều hướng gia tăng. Trước tình hình trên, lực lượng công an đã tiến hành các biện pháp nghiệp vụ, điều tra, bắt giữ nhiều vụ đánh bạc sử dụng công nghệ cao. Đây là các đối tượng trong đường dây đánh bạc bằng hình thức sử dụng công nghệ cao.
Dùng tài khoản Zalo, Facebook để nhắn tin mua bán số lô số đề với quy mô lớn.
Vừa bị công an tỉnh Ninh Bình bắt giữ.
Trong đó đối tượng Phan Quang Đông và Phan Thúc Định đều ở xã Định Hóa, huyện Kim Sơn là đối tượng cầm đầu.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của các đối tượng, lực lượng công an thu giữ tiền mặt.
Điện thoại di động và giấy tờ liên quan đến hoạt động mua bán số lô số đề.
Qua đấu tranh và khai thác dữ liệu ban đầu, cơ quan công an xác định số tiền các đối tượng huy động.
Vào việc đánh bạc từ ngày 1 tháng 10 năm 2021 đến ngày bị bắt là hơn 10 tỷ đồng.
Cũng với việc sử dụng tài khoản Zalo, Facebook để nhắn tin mua bán số lô số đề.
Nguyễn Ánh Dương, chú ở xã Đông Sơn, thành phố Tam Điệp, là đối tượng cầm đầu cùng 5 đối tượng khác.
Đã bị công an thành phố Tam Điệp bắt giữ.
Số tiền sử dụng để đánh bạc mỗi ngày là khoảng 120 triệu đồng.
Quá trình điều tra xác minh.
Lực lượng công an đã xác định số tiền các đối tượng huy động vào việc đánh bạc.
Từ tháng 9 năm 2021 đến nay là khoảng 3 tỷ đồng.
Từ các vụ án trên cho thấy.
Tội phạm đánh bạc ngày càng phức tạp về tính chất, mức độ.
Đáng chú ý là tội phạm tổ chức đánh bạc, đánh bạc trên không gian mạng.
Ngày càng lớn cả về quy mô, số người tham gia cũng như số lượng tiền dùng để đánh bạc.
Từ đầu năm 2021 đến nay, lực lượng công an toàn tỉnh Ninh Bình đã đấu tranh triệt phá 415 vụ đánh bạc.
Bắt giữ gần 1.800 đối tượng, khởi tố 169 vụ, 735 bị can, thu giữ gần 4,2 tỷ đồng.
Trong đó đã điều tra bắt giữ 17 vụ.